Người dân trồng tiêu tại Tây Nguyên và miền Nam đang bước vào giai đoạn khó khăn khi giá tiêu liên tục giảm.
Giá tiêu Tây Nguyên, miền Nam trong giai đoạn giao dịch chậm, khó tăng thì bất ngờ giảm thêm 500 đồng một kg.
Hầu hết khu vực trồng hồ tiêu Đắk Lắk, Đắk Nông, Gia Lai, Phú Quốc, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Phước.
Giá tiêu dao động ở mức 34.500 đồng đến 37.000 đồng một kg. Đây là mức giá thấp nhất trong nhiều năm qua.